Mà đó còn là những cuộc điện thoại của chính người làm cha, làm mẹ đang rơi vào trạng thái hoang mang, bế tắc trước nguy cơ con mình bị xâm hại tình dục bất cứ lúc nào.
Theo như thống kê, không những ở tại tổng đài chúng tôi mà ở tại các cơ quan khác như là Bộ Công an thì nó chiếm từ 70 đến 75% cái đối tượng xâm hại trẻ em là người quen.
Người quen này có thể là từ những người làm việc trong nhà trường, từ giáo viên.
Từ những người trong họ hàng, thậm chí là cả từ cha đẻ. Theo thống kê.
Lao động Thương binh và Xã hội, trong 5 năm, từ năm 2012 đến năm 2016, cả nước phát hiện trên 8.200 vụ xâm hại trẻ em, với gần 10.000 nạn nhân, trong đó số vụ bị xâm hại tình dục là 5.300. Riêng năm 2014 có gần 1.600 trẻ em, năm 2015 là hơn 1.300 trẻ em và năm 2016 là hơn 1.200 trẻ em bị xâm hại tình dục.
Còn theo thông tin từ Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an, tội phạm xâm hại trẻ em đang gia tăng theo từng năm.
Năm 2010 có 867 vụ, bắt 923 người.
Năm 2011 có 940 vụ, bắt 1.025 người.
Năm 2014 có 1.382 vụ, bắt 1.433 người.
Bạo lực đối với trẻ em và xâm hại trẻ em diễn ra ở khắp nơi trên thế giới.
Tuy nhiên, tình trạng bạo lực với trẻ em ở khu vực châu Á là tương đối phổ biến.
Theo một số nghiên cứu gần đây, 64% trẻ em trong độ tuổi từ 2 đến 17 ở châu Á đã từng trải qua ít nhất một hình thức bạo lực nghiêm trọng.
Và tổng số trẻ em từng bị bạo lực là 700 triệu trẻ.
Rõ ràng, đây là một vấn đề nghiêm trọng.
Ở Việt Nam, theo các số liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, có hơn 1.200 ca xâm hại trẻ em được báo cáo trong năm vừa qua.
Tại sao việc này lại xảy ra?
Các lý do thực sự rất đa dạng và phức tạp.
Tôi muốn nhấn mạnh một lần nữa, chúng ta cần phải giải quyết tất cả các nguyên nhân dẫn đến bạo lực và các yếu tố cấu thành dẫn đến tình trạng bạo lực.
Chúng ta cần thiết phải bắt đầu xây dựng những mạng lưới xung quanh trẻ em nhằm bảo vệ và đối phó với tình trạng xâm hại trẻ em khi điều đó xảy ra.
Một điều đặc biệt quan trọng nữa đó là sự tham gia của trẻ.
Chúng ta phải đảm bảo môi trường mở trong gia đình, trường học và tất cả mọi nơi để trẻ em có thể lên tiếng và nói về các vấn đề của trẻ, cũng như đề xuất các giải pháp nhằm giải quyết các vấn đề này.
Thưa quý vị và các bạn, từ số liệu trên cho thấy vấn đề xâm hại trẻ em nói chung và vấn đề xâm hại tình dục trẻ em nói riêng đang là vấn đề nóng cần được sự quan tâm của toàn xã hội.
Một trong những hoạt động bày tỏ những ý kiến, nguyện vọng và quyền lên tiếng của các trẻ em đó là Diễn đàn Trẻ Em Quốc gia.
Từ năm 2009 đến nay, 2 năm một lần, Diễn đàn Quốc gia được coi là nơi để trẻ em trên toàn quốc bày tỏ những ý kiến nguyện vọng của mình tới các cấp chính quyền cũng như là toàn thể xã hội.
Trẻ em có quyền tham gia vào các vấn đề về trẻ em. Điều này đã được quy định trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam năm 2013 và Luật Trẻ em năm 2013.
Tại khoản 1 điều 37 Hiến pháp năm 2013, Luật Trẻ em năm 2016 quy định tại điều 34, trẻ em có quyền được bày tỏ ý kiến, nguyện vọng về các vấn đề liên quan đến trẻ em, được tự do hội họp theo quy định của pháp luật phù hợp với độ tuổi, mức độ trưởng thành và sự phát triển của trẻ em, được cơ quan, tổ chức, cơ sở giáo dục, gia đình, cá nhân lắng nghe, tiếp thu, phản hồi ý kiến, nguyện vọng chính đáng.
Trải qua 5 lần tổ chức, Diễn đàn Trẻ Em cấp quốc gia do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đồng chủ trì, với sự phối hợp của các bộ, ngành, các tổ chức xã hội cùng thực hiện. Đây được coi là nơi để các đơn vị tổ chức cũng như trẻ em trên cả nước cụ thể hóa những quyền và nghĩa vụ đó.
Diễn đàn trẻ em nó giống như một cái hình thức mà ở các quốc gia khác là nghị viện trẻ em.
Tức là ở đó thì đại diện trẻ em mang tiếng nói của tất cả các trẻ em ở địa phương cũng như trẻ em của cả nước để mà khuyến nghị với các cấp lãnh đạo, đặc biệt là lãnh đạo ở trung ương về để giải quyết các vấn đề về trẻ em, đặc biệt là bảo đảm thực hiện các quyền của trẻ em.
Để chuẩn bị cho sự kiện Diễn đàn Trẻ Em cấp quốc gia được tổ chức lần thứ 5 với chủ đề Trẻ em với vấn đề phòng chống bạo lực, xâm hại trẻ em tại thủ đô Hà Nội vào tháng 8.
Ngay từ đầu tháng 7, công tác chuẩn bị cho sự kiện đã được các địa phương trong toàn quốc triển khai thực hiện.
Một cách nghiêm túc. Ở mỗi địa phương, công tác thu thập ý kiến, nguyện vọng của trẻ em đều diễn ra ở hai cấp huyện và tỉnh.
Thông qua các cấp diễn đàn này, những đơn vị tổ chức đều lắng nghe và thu thập ý kiến của trẻ em tại địa phương mình để tổng hợp, lựa chọn, cử đại diện tham gia diễn đàn quốc gia.
Diễn đàn trẻ em của tỉnh năm 2017 được tổ chức vào ngày 12 và 13 của tháng 7.
Và diễn đàn thì có 80 trẻ em đến từ các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Đã về tham dự. Chúng tôi đã triển khai rất là nhiều hoạt động đến tất cả các huyện và thị xã thì để cho mọi người phải chung tay để bảo vệ trẻ em.
Trong diễn đàn này, chúng tôi đã chủ động đưa ra các cái chủ đề là phòng chống bạo lực xâm hại đối với trẻ em.
Mong muốn của chúng tôi là giúp cho trẻ em có những giải pháp, những cái biện pháp để phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em trong thời gian đến.
Đặc biệt là chúng tôi cũng đưa ra cho các em những cái chủ đề về phòng chống bạo lực học đường và bảo vệ cho trẻ em trên môi trường mạng.
Các em đến với diễn đàn với những cái tâm huyết là muốn lắng nghe chia sẻ của các vị lãnh đạo.
Và các em cũng nói lên được cái chính kiến suy nghĩ của mình.
Mong các vị lãnh đạo các cấp các ngành của tỉnh giúp cho các em có những cái giải pháp để phòng chống, bảo vệ cũng như là phòng tránh xâm hại.
Ở cấp quốc gia, diễn đàn trẻ em năm nay đã có hơn 200 trẻ em, đại diện cho hàng triệu trẻ em trên toàn quốc về dự và sôi nổi tham gia thảo luận vào bốn nhóm nội dung chính.
Đó là trẻ em với vấn đề phòng chống bạo lực trẻ em, trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại tình dục trẻ em và tảo hôn, trẻ em với vấn đề phòng ngừa giảm thiểu lao động trẻ em và trẻ em với vấn đề phòng ngừa bạo lực, xâm hại trẻ em trên môi trường mạng. Xâm hại và bạo lực.
trẻ em với vấn đề phòng ngừa bạo lực xâm hại trẻ em trên môi trường mạng

trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em với vấn đề phòng ngừa giảm thiểu lao động trẻ em trên môi trường mạng
trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em trẻ em với vấn đề phòng ngừa giảm thiểu lao động trẻ em trên môi trường mạng
Kiến và mong muốn được thảo luận về trẻ em, về vấn đề phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em, mong muốn trẻ em trên toàn cầu sẽ không phải chịu sự bóc lột và sự thiệt thòi trong cuộc sống ạ. Đến với chương trình, em rất vinh dự khi được đại diện cho hơn 100.000 học sinh trên địa bàn tỉnh Đắk Nông muốn gửi đến các cô chú lãnh đạo và toàn thể xã hội một thông điệp và hãy lắng nghe mọi người bằng hãy lắng nghe trẻ em bằng.
trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em trên môi trường mạng
trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em trẻ em với vấn đề phòng chống xâm hại trẻ em trên môi trường mạng